các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trùng như chốc da đầu, áp xe do vi khuẩn, viêm nang lông da đầu. Nguyên nhân gây bệnh là do đáp ứng miễn dịch của cơ thể với các loại nấm sợi. Các loại nấm này có thể lây từ người sang người do dùng chung vật dụng hoặc lây từ vật nuôi trong nhà như chó, mèo sang người.
Ngoài mối nguy bệnh dại ra, chó mèo còn lây truyền cho người một số bệnh nấm khác.
Bệnh nấm da là một trong những bệnh ngoài da phổ biến, nhất là về mùa hè.
Nước ta có khí hậu nóng ẩm, thế nên rất thích hợp cho sự phát triển của vi nấm.
Vì vậy, các bệnh do vi nấm chiếm tỷ lệ khá cao trong tổng số các bệnh ngoài da.
Tại Bệnh viện Gia Liễu Thành phố Hồ Chí Minh, bệnh nấm da chiếm tỷ lệ 5% trên tổng số các bệnh da.
Vi nấm gây bệnh lây từ chó mèo.
Các vi nấm này gây bệnh cho chó mèo, làm chúng bị rụng lông, nổi sần đỏ, ngứa da.
Hoặc chỉ gây ra các tổn thương kín đáo nơi lỗ tai, mắt, làm thương khó nhận biết.
Hoặc mầm bệnh mới chỉ dính trên lông của chúng, chưa gây bệnh gì thế nhưng vẫn có thể lây bệnh cho người.
Theo ghi nhận, cách thức lây nhiễm là do tiếp xúc trực tiếp với chó mèo.
Hoặc gián tiếp khi trẻ em bò lê lai trong nhà, đã có sẵn bào tử nấm rơi vãi trên nền nhà từ lông chó mèo.
Thông thường là những bệnh sau.
Bệnh nấm tóc là những mảng tròn tóc bị đứt ngang cách da đầu vài mm, da đầu không bị sưng đỏ.
Cũng có trường hợp da đầu sưng, tạo ra những bọc mủ quanh chân tóc và cọng tóc.
Bị rụng thành những mảng tròn gồ cao trụi tóc. Có hai loại như sau.
Nấm tóc gây rụng tóc khu trú không để lại sẹo là do nấm Microsporum và Trichophyton gây ra.
Còn loại nấm tóc gây rụng tóc khu trú để lại sẹo là do nấm Anchoria solani.
Cách chữa trị bao gồm tại chỗ, cắt tóc ngắn đến sát da đầu, dùng dầu gội Nizora.
Còn toàn thân là uống Griselfulvin và thuốc trị nấm loại bôi.
Bệnh nấm da có thể xuất hiện ở cổ, má do thường hôn hít chó mèo.
Hoặc bất kỳ vùng da nào cũng có thể bị bệnh.
Tổn thương ban đầu là sần đỏ với những bóng nước nhỏ li ti, ngứa và lan rộng dần ra chung quanh.
Thành những vòng tròn như đồng tiền.
Dân gian hay gọi là lác đồng tiền.
Tổn thương chủ yếu nằm ở rìa vòng tròn, vùng trung tâm nhãn.
Các vòng tròn khi lan rộng sẽ giao nhau và tạo thành hình ảnh đa vòng.
Cách điều trị là thời gian 4 tuần uống Griseofulvin và bôi kem, tránh cạo da trước khi bôi thuốc.
Bệnh nấm móng.
Bệnh bắt đầu từ bờ móng, từ đó vi nấm ăn sâu vào trong móng.
Móng dần trở nên đục, lồi lõm, bề mặt mất bóng.
Phía dưới móng lủi sủi nhiều bột móng, làm cho móng có vẻ dày.
Thường bị bệnh ở một móng rồi lan dần ra các móng khác.
Cả móng tay và móng chân đều có thể bị bệnh.
Bệnh có thể tiến triển hàng tháng, hàng năm.
Cần điều trị bằng cách bôi Nizoral tại chỗ và uống Griselfulvin.
Khi thấy những tổn thương nghi ngờ như trên, người bệnh cần đi khám chuyên khoa da liễu.
Để lấy mẫu bệnh phẩm đem soi, cấy nhằm xác định chính xác tác nhân gây bệnh.
Thì điều trị mới có thể hiệu quả.
Thời gian điều trị cho mỗi loại nấm có khác nhau.
Cần điều trị đúng thuốc, đủ liều lượng, đủ thời gian cần thiết thì mới tránh được tái phát và kháng thuốc.
Ngoài ra, cũng cần tránh những chẩn đoán sai, rồi dùng thuốc không thích hợp làm tổn thương ban đầu thay đổi.
Thế nên khi tới được các bác sĩ chuyên khoa thì việc chẩn đoán chính xác đã trở nên khó khăn.
Các bác sĩ cho biết bệnh thường xuất hiện ở da đầu.
Nhưng có thể gặp ở các vị trí khác như da mặt, cổ, chi trên, kích thước là vài cm.
Trong ổ áp xe chứa đầy các hốc mủ như sình lầy nằm trên nền da viêm nề.
Khi mủ chảy ra, khô và để lại các mảng vảy tiết dày màu vàng.
Tóc trong vùng thương tổn thường bị rụng.
Ngoài ra, bệnh còn có các triệu chứng toàn thân khác như hạch vùng cổ sưng to, sốt, mệt mỏi.
Trong trường hợp nếu có tiếp xúc với vật nuôi chó mèo.
Hoặc nhà có nuôi mà bỗng dưng trên da xuất hiện các đốm hình tròn màu đỏ hồng, ngứa ngáy.
Thì có thể đó chính là nguyên nhân đã bị nhiễm nấm sợi từ chó mèo.
Con đường chính của bệnh da do nấm sợi lây từ chó mèo sang người.
Là thông qua quá trình tiếp xúc trực tiếp giữa người và động vật.
Chẳng hạn như hôn, âu yếm, vuốt ve hoặc nằm ngủ chung với chó mèo.
Bên cạnh đó, việc sử dụng chung hoặc tiếp xúc với các đồ đạc như khăn tắm, ga giường.
Gối nằm, lược với chó mèo bị nhiễm nấm cũng là nguyên nhân khiến bệnh lây lan.
Dấu hiệu của bệnh da do nấm sợi là trên da xuất hiện các mảng màu hồng ban hình tròn.
Bầu dục hoặc đa cung, bề mặt tróc vảy nhẹ hoặc có viền vảy, giới hạn rõ.
Đường kính khoảng 4 năm mm, có khi đến hơn 10 mm, nằm rải rác ở hai cánh tay.
Cẳng chân và đùi, có khi ở ngực hoặc rải rác nhiều nơi trên cơ thể và ngứa nhiều.
Bệnh da do nấm sợi thường gặp, đặc biệt ở môi trường khí hậu nhiệt đới nóng ẩm.
Rất thuận lợi cho vi nấm phát triển. Tuy không gây nguy hiểm đến tính mạng.
Thế nhưng thường gây ngứa ngáy khó chịu. Nếu không được điều trị hay điều trị không đúng.
Thì thương tổn nấm có thể lan tỏa, gây cảm hóa hoặc bội nhiễm, ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống.
Nguyên tắc điều trị bệnh da do nấm sợi là cần xác định và loại bỏ các yếu tố thuận lợi cho nấm phát triển.
Như sử dụng thuốc bôi tại chỗ hoặc toàn thân theo chỉ dẫn của bác sĩ chuyên khoa da liễu.
Tuyệt đối không được tự ý điều trị tại nhà khi chưa có chẩn đoán chính xác về bệnh.
Nguyên tắc điều trị là sử dụng thuốc, chăm sóc và vệ sinh da.
Đồng thời đưa thú cưng chó hoặc mèo đi kiểm tra để ngăn chặn mầm bệnh.
Việc điều trị càng sớm thì bệnh càng hết nhanh, nếu người bị lây nấm để bệnh ủ lâu dễ gây biến chứng.
Như sốt cao, nổi nhiều mẩn đỏ, cơ thể khó chịu, ngứa ngáy. Khi nhiễm nấm sẽ khiến người bệnh ngứa ngáy khó chịu.
Nếu gãi thì nấm cũng sẽ lây lan khiến bệnh ngày càng nghiêm trọng hơn.
Vì vậy, phải vệ sinh cơ thể sạch sẽ, đặc biệt là vùng da bị nấm mèo.
Không dùng sữa tắm, xà phòng có tính tẩy rửa mạnh thông thường.
Thay vào đó, hãy sử dụng sữa tắm lành tính có thành phần chiết xuất từ tự nhiên.
Điều này giúp làm sạch da một cách nhẹ nhàng mà không gây khô hay kích ứng da.
Sau khi tắm xong, hãy thấm khô toàn bộ cơ thể và thoa kem dưỡng ẩm lên tổn thương nấm.
Nấm sợi không chỉ gây ngứa mà còn thô ráp.
Vì vậy, thoa kem dưỡng ẩm là phương pháp tốt để thúc đẩy da tái tạo.
Phục hồi khỏi các tổn thương và giúp người bệnh cảm thấy dễ chịu hơn và bớt ngứa hơn.
Nấm sợi ở người lây lan rất nhanh, tuyệt đối không gãi, cào lên vùng da bị nhiễm nấm.
Cần cắt gọn gàng móng tay để phòng tránh gây tổn thương thêm lên các vết ngứa do nấm gây ra.
Ngoài ra, cần vệ sinh môi trường sống sạch sẽ.
Thay toàn bộ chăn ga gối nệm, rèm cửa và các vật dụng đã qua tiếp xúc.
Vì nấm có thể trú ngụ trong đó và tiếp tục lây lan.
Nếu trong gia đình có nuôi chó mèo, nên đưa mèo đến các bệnh viện thú y để được kiểm tra và loại bỏ mầm bệnh.
Ngoài ra, cần đặc biệt lưu ý nếu nhà có nuôi chó mèo.
Nên cố gắng giữ chúng sạch sẽ, thường xuyên kiểm tra sức khỏe và tẩy giun.
Nếu thấy vật nuôi có dấu hiệu bệnh trên da, ví dụ như nấm.
Cần đưa đến các phòng khám thú y để được điều trị kịp thời, tránh lây sang người.
Việc dự phòng bệnh do nấm cũng giống như đối với các loại ký sinh trùng khác.
Thế nhưng đường lây lan chủ yếu ở đây là qua đường tiếp xúc gián tiếp hay trực tiếp với chó mèo.
Vì vậy, không ôm ấp, hôn hít chó mèo hay để trẻ ôm ấp, hôn hít chó mèo.
Không để trẻ bò lê la dưới sàn nhà khi trong nhà có nuôi chó mèo.
Không để chó mèo vào phòng ngủ, phòng chơi của trẻ.
Vệ sinh nhà cửa thường xuyên, tránh lông chó mèo rụng rồi bay khắp nhà dính lên giường chiếu quần áo và chăn nệm.
Thường xuyên tắm cho chó mèo sạch sẽ.
Chúng ta cũng phải thường xuyên vệ sinh cá nhân vì mồ hôi ẩm ướt làm bở lớp sừng của da.
Cọ sát gây sung huyết, trợt da.
Nhất là thiếu vệ sinh, ít được tắm giặt để cho nha bào của nấm bám vào da.
Có đủ thời gian nảy nở và thành sợi nấm.
Giặt, luộc quần áo phơi nắng lộn trái khi phơi.
Tránh thói quen mặc quần áo chật, không nên dùng đồ sợi nhân tạo.